Chào mừng quý vị và các bạn đến với bản tin sức khỏe do báo điện tử Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Thưa quý vị, nhìn lại quãng thời gian vừa qua, có thể thấy chúng ta đã đối diện với Covid-19 hơn 2 năm.
Nhưng chưa bao giờ vấn đề về hậu Covid lại được nói đến nhiều như hiện nay.
Bản tin ngày hôm nay sẽ cùng quý vị đến với những nội dung xung quanh vấn đề về hậu Covid-19.
Hậu Covid-19, F0 cần làm gì để bảo vệ bản thân?
Sau mắc COVID-19, ứng phó với chứng ù tai, nghe kém.
Hậu Covid, chữa buồn nôn và nôn như thế nào?
Trẻ nhỏ, chế độ dinh dưỡng hậu Covid.
Góc tư vấn, sai lầm trong chế độ tẩm bổ của F.
Theo các chuyên gia y tế, có rất nhiều triệu chứng hậu Covid mà người bệnh có thể phải đối mặt.
Cách tốt nhất để bảo vệ bản thân trước tình trạng hậu COVID-19 vẫn là tránh nhiễm virus ngay từ đầu.
Tiêm phòng vaccine đầy đủ, tuân thủ các biện pháp sức khỏe công cộng.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới.
Hầu hết những người mắc covid mười chín đều hồi phục hoàn toàn.
Nhưng các nghiên cứu khoa học cho thấy rằng khoảng 10% đến 20% người bệnh.
Trải qua những tác động từ trung hạn đến dài hạn của COVID-19 sau khi đã khỏi bệnh.
Những tác động chung và dài hạn này được gọi chung là tình trạng hậu COVID-19.
Có rất nhiều triệu chứng hậu Covid mà người bệnh có thể phải đối mặt như.
Sốt nhẹ, khó thở, ho kéo dài, mệt mỏi, đau cơ, khớp, rụng tóc, sơ phổi.
Tim đập nhanh hoặc đánh trống ngực, rối loạn nội tiết, bị huyết khối.
Có trường hợp xuất hiện rối loạn tiêu hóa, ăn không ngon miệng, chán ăn.
Đau dạ dày, tiêu chảy, rối loạn vị giác hoặc khứu giác, phát ban.
Ngoài ra, các triệu chứng về tâm thần kinh như rối loạn tâm lý, giảm sự tập trung.
Lo âu, trầm cảm, bồn chồn, rối loạn giấc ngủ, mau quên, không tập trung.
Thường xuất hiện tình trạng não sương mù, nhận thức kém.
Đọc chậm, giảm trí nhớ ngắn hạn, thay đổi tâm trạng.
Nặng hơn, có trường hợp còn có thể gặp phải các ảnh hưởng xấu tới đa cơ quan.
hoặc bệnh tự miễn dịch trong một thời gian dài.
Kèm theo các triệu chứng trong nhiều tuần hoặc nhiều tháng.
Thậm chí có thể xuất hiện những bất thường cận lâm sàng như tăng men tim kéo dài.
Rối loạn đường huyết, rối loạn hormone giáp, giảm độ lọc cầu thận.
Dối loạn chức năng hô hấp, giảm độ khuếch tán phổi, hạn chế dung tích phổi.
Bất thường hình ảnh học, sơ phổi, giãn phế quản, rối loạn chức năng tâm thất qua siêu âm tim.
Theo các chuyên gia y tế, cách tốt nhất để tự bảo vệ bản thân trước tình trạng hậu covid mười chín.
Vẫn là tránh nhiễm virus ngay từ đầu.
Quan trọng nữa là tiêm phòng vaccine đầy đủ, tuân thủ các biện pháp sức khỏe công cộng.
Cụ thể, giữ khoảng cách ít nhất 1 mét với người khác.
Đeo khẩu trang vừa vặn che mũi và miệng, giữ môi trường thông thoáng.
Ho hoặc hắt hơi vào khuỷu tay, rửa tay thường xuyên, tiêm vaccine ngay khi đến lượt.
Dù đã khỏi covid mười chín, người bệnh vẫn cần phải tiếp tục theo dõi và nâng cao sức khỏe toàn diện.
Phục hồi chức năng, vật lý trị liệu, dinh dưỡng và chăm sóc tinh thần cũng như giấc ngủ.
Hít vào thở ra chậm, hít sâu dần dần và thở ra nhẹ nhàng, không vội vã và nhịp độ tăng lên từng ngày.
Tập thể dục.
Hàng ngày vận động nhẹ nhàng như đi bộ chậm, tập thể dục nhẹ, đạp xe đạp rất chậm.
Tập dưỡng sinh, tập theo các chương trình thể dục trên đài truyền hình mỗi sáng, hoặc nếu tự tập phải đảm bảo 30 phút một ngày.
Một nghiên cứu vào năm 2011 cho thấy người trưởng thành khỏe mạnh có thể đi bộ khoảng từ 4.000 đến 18.000 bước một ngày, tùy theo yêu cầu.
Tuy nhiên, mục tiêu 10.000 bước một ngày là khá phù hợp cho người trưởng thành khỏe mạnh.
Dinh dưỡng đúng.
Nên chia bữa ăn thành 3 đến 5 bữa mỗi ngày tùy theo sức ăn của người bệnh và kết hợp đa dạng thực phẩm trong khẩu phần ăn.
Nên ăn nhiều rau, trái cây, uống đủ nước, uống thêm nước ép trái cây, sữa, ăn chuối chín để bổ sung cali.
Nên ăn các loại thực phẩm có nhiều vi chất như cá, tôm, cua, hào, nghêu, sò.
Chăm sóc sức khỏe tinh thần, ngủ đủ giấc, nghe nhạc, thư giãn và trao đổi thông tin với mọi người xung quanh để cuộc sống trở lại bình thường.
Sau nhiễm SARS-CoV-2, một số người bị ù tai và nghe kém, một hoặc cả hai bên tai, một số người có thể xuất hiện các cơn chóng mặt dữ dội.
Điều này gây khó chịu và mang đến không ít trở ngại trong sinh hoạt.
Vậy khi bị các triệu chứng đó, người bệnh cần làm gì?
Hệ lụy của ù tai, nghe kém sau mắc COVID-19.
Theo thống kê, 7,6% số người nhiễm SARS-CoV-2 bị mất sức nghe, 14,6% bị ù tai và 7,2% bị chóng mặt.
Bị cả ba dấu hiệu trên.
Ù tai và nghe kém tuy không ảnh hưởng tới tính mạng người bệnh nhưng làm người bệnh rất khó chịu, suy giảm chất lượng cuộc sống.
Các nghiên cứu cho rằng ù tai và nghe kém sau khi nhiễm SARS-CoV-2 thường là do kích thích các tế.
Bào bảo vệ của cơ thể sản xuất ra các yếu tố viêm, cytokine, gây ra các phản ứng tự miễn làm tổn thương phần nội dịch của ốc tai và các ống bán khuyên.
Đồng thời, virus tác động trực tiếp vào các dây thần kinh tiền đình và dây thần kinh nghe qua các đầu mút tiếp nhận gắn trực tiếp, làm gián đoạn đường dẫn truyền từ ngoại vi vào trung ương của virus gây viêm.
Có nhiều khả năng bị ù tai do căng thẳng và trầm cảm liên quan đến cách ly xã hội và tránh lây nhiễm.
Bên cạnh đó, việc sử dụng một số thuốc trong điều trị COVID-19 cũng gây độc ốc tai, nhất là các thuốc đường tiêm, đường truyền.
Ù tai và nghe kém làm cho các triệu chứng thần kinh khác của người bệnh sau mắc COVID-19 trở nên trầm trọng hơn, như tình trạng rối loạn lo âu, mất ngủ, mất vị giác, khứu giác.
Cần làm gì khi bị ù tai nghe kém sau mắc COVID-19?
Với những người nhiễm SARS-CoV-2 xuất hiện ù tai, nghe kém và chóng mặt, họ sẽ phải làm theo các bước sau.
Thăm khám các bác sĩ chuyên khoa tai mũi họng.
Để xác định chính xác tình trạng cũng như mức độ của bệnh. Các phương pháp sau được áp dụng, có thể phối hợp với các phương pháp với nhau.
Thiền, yoga liệu pháp, tắm nước ấm, liệu pháp hương liệu, tập thở sâu, mỗi ngày nhiều lần, mỗi lần từ 2 cho đến 5 phút.
Bài tập thở từng bên mũi là bài tập để thư giãn tập lúc đói.
Cách thực hiện: bịt từng bên mũi bằng ngón tay trỏ sau khi thở ra, rồi hít vào bằng lỗ mũi còn lại.
Động tác lặp lại luân chuyển từng mũi và kéo dài 15 phút.
Bài tập này làm giảm nhịp tim đồng thời cũng giảm ù tai.
Châm cứu là một phương pháp khuyến khích việc chữa lành và hoạt động tự nhiên của cơ thể bằng cách châm những cây kim rất mỏng và tác động nhiệt và xung nhiệt một cách rất chính xác vào các huyệt đạo cụ thể.
Nó được cho là có tác dụng kích thích hệ thần kinh, giải phóng các chất hóa học đến cơ, tủy sống và não.
Các hóa chất này kích hoạt giải phóng các hóa chất và hormone khác, giúp kích thích khả năng chữa bệnh tự nhiên của cơ thể.
Tâm lý liệu pháp.
Điều chỉnh hành vi và huấn luyện thói quen với tiếng ù và nghe kém trong cuộc sống.
Sử dụng tiếng ù che lấp.
Dùng tai nghe bịt từng bên tai, sử dụng những bản nhạc có âm nền cao du dương, che lấp từng bên tai, lặp lại nhiều lần, kéo dài mỗi lần 5 phút.
Tránh tiếp xúc tiếng ồn trong các môi trường, vũ trường, âm thanh của công trường đang làm việc, tiếng máy móc, xe tăng.
Sử dụng máy trợ thính nếu có chỉ định từ bác sĩ chuyên khoa.
Thuốc an thần nhóm

Liều thấp, đảm bảo giấc ngủ sâu theo chỉ định của bác sĩ.
Cho đến nay, nhiều bệnh nhân COVID-19 sau khi khỏi bệnh vẫn còn phải đối mặt với hàng loạt triệu chứng và di chứng kéo dài.
Trong số đó, bệnh nhân có biểu hiện rối loạn tiêu hóa, đặc biệt là buồn nôn và nôn ói, chiếm một số lượng không nhỏ.
Người nhiễm COVID-19 nhiều tuần đến nhiều tháng sau khi khỏi bệnh vẫn còn đối mặt với hàng loạt triệu chứng và di chứng kéo dài.
Trong số đó, bệnh nhân có biểu hiện rối loạn tiêu hóa, đặc biệt là buồn nôn và nôn ói chiếm một số lượng không nhỏ. 1.
Vì sao hậu Covid-19 lại gây buồn nôn?
Buồn nôn là cảm giác rất khó chịu, muốn nôn ra do sự kích thích thần kinh và trung tâm nôn ở hành tủy.
Nôn là sự tống xuất mạnh chất chứa trong dạ dày do sự co thắt không tự chủ của cơ thành bụng khi cơ thắt tâm vị và cơ thắt thực quản dưới giãn.
Buồn nôn và nôn là hai triệu chứng thường đi kèm với nhau.
Nguyên nhân có thể do SARS-CoV-2 xâm nhập trực tiếp qua trung gian thụ thể của ACE2 ở biểu mô đường tiêu hóa.
Các nhà khoa học đã quan sát thấy cách SARS-CoV-2 có thể lây nhiễm qua tế bào đường tiêu hóa của con người.
Họ cũng phát hiện ra rằng chỉ cần một lượng nhỏ ACE2 đã có thể đủ cho sự xâm nhập của virus.
SARS-CoV-2 thường khu trú tại tế bào biểu mô tuyến dạ dày, tá tràng và trực tràng.
Nếu hệ thống miễn dịch không đủ mạnh để đánh bại virus, SARS-CoV-2 sẽ tăng sinh nhanh chóng.
Từ đó gây giảm số lượng ACE2 và phá hủy các tế bào vật chủ.
Trong khi đó, việc ACE2 giảm dẫn đến khả năng bảo vệ cơ quan.
Kết quả là chức năng tiêu hóa bị tổn thương và tăng nhanh quá trình viêm, từ đó gây buồn nôn và nôn nhiều.
Do lo lắng và căng thẳng tâm lý, đây là nguyên nhân phổ biến của nôn và buồn nôn hậu covid mười chín.
Bên cạnh sự khủng hoảng của hệ thống y tế, giãn cách xã hội kéo dài.
Kèm theo gánh nặng kinh tế khiến cho bệnh nhân có nguy cơ cao gặp các vấn đề về sức khỏe tâm thần.
Đặc biệt là những người dễ bị tổn thương như nhân viên y tế, trẻ em và người già.
Mặc dù chưa có dữ liệu cụ thể, nhưng yếu tố tâm lý đóng vai trò quan trọng trong việc dẫn đến các triệu chứng hậu COVID-19.
Xử trí nôn và buồn nôn hậu Covid-19 như thế nào?
Khi mắc covid mười 19, triệu chứng buồn nôn và nôn sẽ xuất hiện cấp tính, tần số cao.
Kèm theo các triệu chứng tiêu hóa khác, đặc biệt là tiêu chảy, đau bụng, chán ăn.
Những triệu chứng này có thể xảy ra trước các biểu hiện hô hấp.
Tuy nhiên, nôn và buồn nôn hậu COVID-19 xảy ra không thường xuyên nhưng vẫn gây ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống của người bệnh.
Để khắc phục tình trạng này có thể dùng thuốc.
Ngoài ra, các can thiệp về chế độ ăn uống và sinh hoạt cũng sẽ giúp tăng cường hiệu quả.
Điều trị buồn nôn hậu covid mười chín bằng thuốc.
Prochlorperazine, đây là thuốc chống nôn làm giảm một phần buồn nôn và nôn cấp tính trong viêm dạ dày.
Nó có thể gây ra các tác dụng phụ như mở mắt, lú lẫn, táo bón, khô mắt, bí tiểu và rối loạn nhịp tim.
Ngoài ra, thuốc cũng có thể gây chóng mặt, hạ huyết áp tư thế, buồn ngủ và an thần.
Bệnh nhi đặc biệt nhạy cảm đối với tác dụng an thần do thuốc này gây ra.
Các phản ứng ngoại tháp bao gồm chứng loạn thần kinh, loạn trương lực cơ cấp tính.
Bệnh Parkinson do thuốc và rối loạn vận động chậm phát triển đã được ghi nhận sử dụng ở thuốc.
Do đó, thuốc này không dùng ở phụ nữ có thai, bệnh nhân suy giảm chức năng gan thận.
Động kinh, trẻ em dưới 2 tuổi hoặc có một trong các bệnh lý nền trên.
Metoclopramide trực tiếp ảnh hưởng đến vùng kích hoạt thụ thể hóa học bằng cách khóa các thụ thể dopamine.
Từ đó dẫn làm tăng ngưỡng CTZ và giảm độ nhạy của các dây thần kinh nội tạng dẫn truyền xung động.
Từ đường tiêu hóa đến trung tâm nôn mửa.
Đồng thời tăng cường làm rỗng dạ dày để giảm thiểu tình trạng ứ đọng trước khi nôn.
Thuốc dùng để điều trị các triệu chứng và dự phòng buồn nôn, điều trị nôn muộn không cấp tính.
Lưu ý, thuốc chống chỉ định với các trường hợp tắc cơ học, thủng đường tiêu hóa.
Xuất huyết đường tiêu hóa, tiền sử động kinh, u tủy thượng thận và trẻ nhỏ dưới 1 tuổi.
Tác dụng phụ thường gặp của thuốc này bao gồm tiêu chảy, buồn nôn, mệt mỏi và yếu cơ bất thường.
Ngủ gà, rối loạn trương lực cơ cấp tính.
Domperidone, đây cũng là một thuốc kháng dopamine, nhưng khả năng xâm nhập vào hàng rào máu não kém hơn.
Do đó ít tác dụng an thần và loạn trương cơ lực hơn nhiều so với các loại thuốc khác.
Thuốc chống chỉ định với bệnh nhân suy gan vừa và nặng, bệnh tim, chảy máu tiêu hóa hoặc thủng đường tiêu hóa.
Tắc ruột cơ học và phụ nữ mang thai.
Có thể điều trị nôn và buồn nôn hậu covid bằng các biện pháp không dùng thuốc như sau.
Thứ nhất, bấm huyệt.
Khi bấm huyệt sử dụng áp lực để kích thích các điểm nhất định trên cơ thể nhằm làm giảm các triệu chứng.
Ấn lên huyệt Newan trong lòng bàn tay để có thể giúp giảm buồn nôn và nôn. Để xoa bóp huyệt này có thể làm theo cách sau.
Đặt ba ngón tay ngang cổ tay, đặt ngón tay cái của bạn dưới ngón trỏ, xoa điểm này theo chuyển động tròn.
Chắc trong vòng 2 đến 3 phút. Lặp đi lặp lại trên cổ tay còn lại.
Thứ hai, dùng nước gừng tinh luyện.
Khi triệu chứng buồn nôn hậu COVID-19 kéo dài không dứt, dùng nước gừng tinh luyện sẽ có hiệu quả.
Thứ ba, ăn đồ dễ tiêu, chia làm nhiều bữa, tránh ăn quá nhiều vào một bữa dễ gây nôn.
Thứ tư, nên ăn đồ chế biến tự nhiên, hạn chế ăn đồ chế biến sẵn.
Để điều trị nôn và buồn nôn hậu covid mười chín cần lưu ý những điều sau.
Chỉ sử dụng thuốc chống nôn khi được sự tư vấn và kê đơn từ bác sĩ.
Chú ý các triệu chứng khác của hội chứng hậu covid mười chín.
Nên tham vấn bác sĩ nếu tình trạng mệt mỏi kéo dài và có xu hướng tăng lên.
Ngồi dậy, hơi ngả người về phía sau hoặc di chuyển khi có cảm giác buồn nôn khó chịu.
Mở cửa sổ hoặc ngồi trước quạt bởi không khí mát mẻ sẽ giúp giảm tình trạng khó chịu.
Chườm mát bằng khăn ấm đặt sau gáy để ổn định nhiệt độ.
Hít thở sâu, thư giãn nếu buồn nôn do căng thẳng, lo âu quá mức.
Thưa quý vị, thực tế hiện nay số lượng ca mắc COVID-19 là trẻ nhỏ ngày càng tăng cao.
Chăm sóc trẻ với một chế độ dinh dưỡng phù hợp và khoa học là vô cùng cần thiết.
Đặc biệt, chế độ dinh dưỡng sau khi khỏi bệnh cũng là điều các bậc phụ huynh không nên coi nhẹ.
Giai đoạn hậu COVID-19 cần chú ý tăng cường dinh dưỡng để thúc đẩy các quá trình phục hồi sức khỏe.
Đặc biệt đối với trẻ em, một chế độ ăn uống khoa học, đầy đủ chất chính là chìa khóa để tăng cường sức đề kháng.
Ngăn ngừa và cải thiện các triệu chứng hậu COVID-19, đảm bảo cho sự phát triển toàn diện sau này của trẻ. Bữa ăn của trẻ.
Cần đảm bảo đầy đủ bốn nhóm chất: tinh bột, chất đạm, chất béo, vitamin và khoáng chất.
Tinh bột chủ yếu đến từ các loại ngũ cốc, chất đạm đến từ các loại thịt, cá, trứng, sữa, các loại đậu và đỗ.
Chất béo có ở mỡ động vật, dầu thực vật, vitamin và khoáng chất ở các loại rau, củ quả tươi.
Chất béo thuộc nhóm chất dinh dưỡng và có nhiều vai trò cần thiết cho cơ thể, đó là nguồn sinh năng lượng quan trọng.
Là thành phần của nhiều hợp chất có hoạt tính sinh học cao, là yếu tố cần thiết để cấu tạo màng tế bào.
Các tổ chức liên kết, các tổ chức thần kinh.
Thành phần của não bộ có đến 60% là chất béo, trong đó DHA và ARA là các thành phần chính.
Chất béo giúp cho sự phát triển sớm về trí tuệ và thể lực của trẻ em.
Cần sử dụng phối hợp cân đối giữa chất béo động vật và chất béo thực vật trong bữa ăn hàng ngày.
Từ hai nguồn là mỡ các loại gia súc và gia cầm như lợn, bò, dê, cừu, gà, vịt, ngan, ngỗng, cá.
Và các loại dầu như dầu dừa, dầu cọ, dầu vừng, dầu lạc, dầu cải.
Dầu ô lưu và dầu hướng dương.
Bên cạnh đó, chúng ta cần kết hợp giữa đạm động vật và đạm thực vật.
Nhìn chung, đạm thực vật như đậu đỗ, ngũ cốc, khoai củ có giá trị sinh học kém hơn đạm động vật.
Do thiếu một hay nhiều acid amin cần thiết hoặc sự sắp xếp các acid amin không cân đối.
Tuy nhiên, đạm động vật như thịt cá, trứng, hải sản không ở dưới dạng đơn thuần mà ở dưới dạng liên hợp.
Do vậy, quá trình chuyển hóa sẽ tạo ra các sản phẩm độc hại cho cơ thể như ure, axit uric, nitrat, cholesterol.
Do đó, cần thực hiện chế độ ăn cân đối giữa đạm động vật và đạm thực vật.
Giúp cơ thể phát triển khỏe mạnh và hạn chế sinh ra các yếu tố không có lợi cho sức khỏe.
Ngoài ra, bác sĩ cũng lưu ý cha mẹ cần lưu ý bổ sung các thực phẩm dầu vitamin và khoáng chất cho trẻ.
Vitamin A giúp duy trì sự toàn vẹn của hệ tiêu hóa, tạo ra kháng thể trên bề mặt niêm mạc, tăng sức đề kháng, tốt cho thị lực.
Nguồn thực phẩm dầu vitamin A là gan, trứng, sữa, các loại rau củ quả, trái cây có màu xanh hoặc vàng.
Bên cạnh đó, thiếu vitamin nhóm B sẽ gây phù, suy giảm trí nhớ, viêm dây thần kinh tim, suy tim.
Các vitamin này có trong thịt cá trứng, cám gạo, ngũ cốc nguyên hạt, nấm, bông cải xanh, bơ, phô mai và sữa chua.
Vitamin C giúp tăng cường hệ miễn dịch, hạn chế sự tiến triển của viêm phổi do virus, cải thiện chức năng hô hấp.
Vitamin C có trong cam, quýt, ổi.
Cà chua, bông cải xanh và rau cải.
Vitamin D tăng cường hệ thống miễn dịch, hệ tiêu hóa, tuần hoàn và thần kinh.
Thiếu vitamin D gây còi xương, chậm lớn, thấp bé.
Vitamin D có trong các loại cá béo, nấm, hải sản và lòng đỏ trứng.
Vitamin E thúc đẩy sự phát triển của các cơ quan miễn dịch, chống lão hóa và oxy hóa.
Vitamin E có trong hạnh nhân, hạt dẻ, rau bina, rau cải xanh.
Vitamin K, thiếu vitamin K làm tăng nguy cơ xuất huyết, đặc biệt là xuất huyết não, màng não.
Vitamin K có trong trứng, măng tây, ngò tây, cần tây, bông cải xanh, dưa chuột, dầu ô liu và trái cây sấy khô.
Ngoài ra chúng ta cũng cần bổ sung thêm thực phẩm dầu sắt, thực phẩm dầu canxi, thực phẩm dầu kẽm và fluor.
Đồng thời, chúng ta cũng nên cho trẻ ăn thêm nhiều rau xanh và trái cây tươi để cung cấp đa dạng các vitamin, khoáng chất và chất xơ.
Giúp hỗ trợ tiêu hóa và hệ miễn dịch hoạt động hiệu quả, giúp trẻ nhanh chóng phục hồi sức khỏe.
Có thể cho trẻ ăn đa dạng các loại rau và trái cây nhiều màu sắc để được cung cấp nhiều loại vitamin và chất chống oxy hóa.
Nếu trẻ không thích ăn toàn bộ trái cây, cha mẹ có thể cắt nhỏ trộn với sữa chua, xay sinh tố hoặc ép nước cho trẻ uống cũng rất tốt.
Lưu ý không nên thêm nhiều đường.
Quý vị thân mến, có một thực tế là khi chăm sóc người bệnh nói chung và chăm sóc bệnh nhân COVID-19 nói riêng.
Nhiều gia đình thường sử dụng các món ăn với hàm lượng dinh dưỡng cao để tẩm bổ, có thể kể đến như đông trùng hạ thảo, tổ yến hay sâm.
Song, việc sử dụng những thực phẩm này liệu có thực sự hiệu quả với người mắc COVID-19 hay không?
Chúng ta cần sử dụng như thế nào cho đúng? Câu trả lời sẽ có trong góc tư vấn ngay sau đây.
Để tăng cường sức đề kháng sau mắc COVID-19, nhiều người đã tăng cường những thực phẩm bổ dưỡng.
Nhưng dùng bao nhiêu, như thế nào thì không phải ai cũng biết.
Dưới đây là lời khuyên của các chuyên gia dinh dưỡng về vấn đề này.
Yến tăng cường sức đề kháng. Chị Nguyễn Thị Trà My ở Ngô Quyền, Hải Phòng tái mắc Covid lần thứ hai trong vòng 6 tháng. Lần nào chị cũng tích cực ăn tổ yến vì nghe nói tổ yến rất tốt, có thể giúp người ốm mau phục hồi sức khỏe. Vậy, tổ yến có giá trị dinh dưỡng như thế nào? Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Vân Anh, Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Phát triển Y Dược học Cổ truyền Dân tộc, nguyên trưởng khoa nội, Bệnh viện Y học Cổ truyền Trung ương, yến xào có hàm lượng protein, axit sialic, 18 loại axit amin, nhiều nguyên tố vi lượng, khoáng chất, vitamin dồi dào.
Do đó, tổ yến có tác dụng đối với sức khỏe toàn diện của cơ thể.
Không những thế, loại thực phẩm này có thể sử dụng cho nhiều đối tượng khác nhau.
Từ trẻ em, người trưởng thành, người cao tuổi, người có bệnh lý nền.
Đối với những người hay mắc bệnh đường hô hấp như viêm phổi, ho có đờm, cảm cúm, hen suyễn.
Thì tổ yến chính là phương thuốc tuyệt vời.
Chính vì vậy, ăn yến giúp tăng cường.
Sức đề kháng, tốt cho người bị tổn thương phổi do covid 19, giúp giảm ho, tiêu đờm, khó thở.
Phục hồi chức năng phổi, chống suy nhược cơ thể.
Nếu trong gia đình có người mắc COVID-19, để phục hồi sức khỏe, tổ yến là một trong những lựa chọn rất hiệu quả.
Không nên tẩm bổ quá nhiều trong thời gian mắc covid mười chín.
Được người quen gửi biếu ít đông trùng hạ thảo.
Anh Đỗ Hồng Ca ở Hà Nam rất chịu khó ăn trong suốt thời gian mắc Covid.
Và sau khi đã khỏi bệnh, ngoài ngâm nước nóng để uống rồi nhai.
Anh thậm chí còn thả cả đông trùng hạ thảo vào nồi lẩu để cả nhà đều là F0 từ người lớn đến trẻ nhỏ cùng ăn.
Theo tiến sĩ bác sĩ Ngô Quang Hải, nguyên phó giám đốc Trung tâm Đào tạo và Chỉ đạo tuyến Bệnh viện Châm cứu Trung ương.
Thì tổ yến hay đông trùng hạ thảo đều là những loại thuốc bổ có tác dụng nâng cao thể trạng.
Tuy nhiên, trong giai đoạn mắc covid mười chín, người bệnh không nên ăn những loại thực phẩm quá nhiều chất bổ.
Vì việc bồi bổ làm cho tà khí và thời khí bị giữ lại trong cơ thể lâu hơn, bệnh sẽ lâu khỏi.
Người bệnh chỉ cần ăn uống tăng cường dinh dưỡng, điều trị triệu chứng nếu cơ thể mệt mỏi, chán ăn.
F nên chia nhỏ bữa ăn với hàm lượng vừa đủ, lựa chọn các món ăn mình yêu thích, hạn chế các món chiên xào.
Nhiều dầu mỡ, những món nhiều đạm như thịt đỏ, tôm, cua, nội tạng để tránh đầy bụng, khó tiêu.
Sau khi khỏi covid mười 19, việc ăn tổ yến hay đông trùng hạ thảo sẽ phát huy tác dụng tốt hơn.
Giúp cơ thể phục hồi nhanh.
Có nên cho trẻ mắc COVID-19 ăn đông trùng hạ thảo và sâm?
Tiến sĩ bác sĩ Trương Ngọc Lan, Phó Viện trưởng Viện Y Dược học Dân tộc Tp hcm cho rằng.
Khi trẻ đang mắc covid mười chín, không nên tẩm bổ bằng đông trùng hạ thảo và sâm.
Mà chỉ nên cho trẻ ăn uống tăng cường dinh dưỡng, ăn thêm các bữa phụ, tăng cường cho trẻ uống sữa, nước hoa quả.
Ngay cả khi trẻ đã khỏi covid mười 19, cha mẹ cũng không nên dùng đông trùng hạ thảo và sâm.
Vì có thể khiến trẻ dễ bị chảy.
Máu cam. Nguyên nhân là do cơ thể trẻ em có tính nhiệt nhiều hơn so với hàn, người rất nóng.
Trong khi sâm và đông trùng hạ thảo đều là những bài thuốc nóng nên không phù hợp để tẩm bổ cho trẻ em.
Sau mắc covid không phải càng tầm bổ nhiều thì càng tốt.
Nhiều người cho rằng thực phẩm bổ dưỡng thì ăn nhiều càng bổ, sức khỏe nhanh hồi phục.
Nhưng đây là quan niệm hoàn toàn sai lầm.
Theo các chuyên gia, nên sử dụng điều độ, đúng liều lượng thì sẽ tốt cho sức khỏe.
Đối với trẻ em từ 1 đến 3 tuổi, chỉ nên dùng 1 đến 2 gam tổ yến.
Tinh mỗi lần, một tuần dùng 2 đến 3 lần, không nên dùng quá nhiều khiến hệ tiêu hóa của trẻ không tiêu hóa được.
Trẻ từ 3 đến 12 tuổi có thể dùng 3 đến 4 gam tổ yến tinh chế mỗi lần, 3 lần trên một tuần.
Người lớn nên ăn hàng ngày với liều 3 4 gram yến tinh mỗi ngày nếu có điều kiện bởi tổ yến tốt cho da.
Và sự hồi phục sau covid 19.
Đông trùng hạ thảo có tác dụng bồi bổ cơ thể cho người ốm, ích phế, bổ thận, cầm máu, hóa đờm.
Dùng chữa hư hao sinh ho, ho ra.
Máu, liệt dương, đau lưng mỏi gối, di tinh, đau tim.
Việc sử dụng đông trùng hạ thảo sẽ tùy thuộc vào tuổi, thể trạng của từng người.
Tuy nhiên, trẻ em không nên sử dụng đông trùng hạ thảo.
Năm. Người bệnh do mắc covid mười chín nên ăn gì?
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Tiến, Trung tâm Giáo dục Truyền thông Dinh dưỡng.
Dinh dưỡng cho người điều trị covid mười chín rất quan trọng.
Chế độ dinh dưỡng hợp lý sẽ nhanh chóng giúp cải thiện tình trạng dinh dưỡng.
Cải thiện các chức năng cho cơ thể.
Người bệnh cần ăn đa dạng, phối hợp từ 15 đến 20 loại thực phẩm.
Và thay đổi thường xuyên các loại thực phẩm trong ngày.
Khẩu phần ăn hàng ngày nên có sự phối hợp ở tỷ lệ cân đối giữa nguồn chất đạm động vật và thực vật.
Người sau điều trị covid mười chín thường mệt mỏi, chán ăn.
Vì vậy, cần ăn thành nhiều bữa nhỏ, khoảng 5 bữa trên một ngày.
Tránh ăn quá no để có thể gây khó thở.
Các món ăn chế biến ở dạng mềm, thái nhỏ, hầm kỹ để dễ tiêu hóa và hấp thu.
Tăng cường rau xanh và hoa quả, thay đổi món ăn thường xuyên.
Tránh đơn điệu để bữa ăn ngon hơn.
Tăng cường bổ sung sữa và các sản phẩm của sữa hai cốc trên một ngày.
Người mắc bệnh covid mười chín thường bị mất nước và một số chất điện giải như natri.
Kali do sốt, viêm phổi và nhiễm trùng.
Vì thế tăng cường bổ sung nước để bù lại lượng nước đã mất.
Giúp cho cơ thể mau phục hồi là rất cần thiết.
Các loại nước sinh tố hoa quả như chanh, cam, nước ép bưởi, nước xoài hay rau má.
Ngoài cung cấp nước còn cung cấp các vitamin và khoáng chất cần thiết cho cơ thể.